Từ ngày 5 tháng 6 đến ngày 13 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tổ chức huấn luyện chiến thuật vòng tổng hợp và bắn đạn thật trên biển.
Mặc dù trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, nhất là nắng nóng cộng với mưa lớn, điều kiện sinh hoạt trên biển dài ngày.
Song cán bộ chiến sĩ trên các tàu đã tích cực, chủ động, trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong quá trình huấn luyện, các kíp tàu đã kịp thời rút kinh nghiệm từng nội dung, khoa mục.
Coi trọng huấn luyện về chuyên ngành cảnh sát biển như kiểm tra kiểm soát, thực thi pháp luật trên biển.
Tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ, chống cướp biển và cướp có vũ trang, tổ chức kiểm tra bắn đạn thật, các loại súng pháo trên biển.
Kết quả đợt huấn luyện vòng tổng hợp và bắn đạn thật trên biển năm 2019 là cơ sở để vùng cảnh sát biển 1 tiếp tục nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Trình độ tổ chức chỉ huy ở các cấp, cũng như kiểm tra trình độ khai thác sử dụng vũ khí, trang bị của cán bộ chiến sĩ trên các tàu cảnh sát biển.